Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump cam kết sẽ thúc đẩy một nền hòa bình chính đáng và lâu dài giữa Israel và Palestine.
Đây là thông điệp đầu tiên của ông Trump về vấn đề này kể từ khi giành chiến thắng trong cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ.
Thông điệp được đăng tải trên báo Israel Hayom, trong đó ông Trump bày tỏ tin tưởng chính quyền của ông.
Có thể đóng vai trò quan trọng trong việc giúp các bên đạt được một nền hòa bình chính đáng và lâu dài.
Ông cũng nhấn mạnh bất kỳ thỏa thuận hòa bình nào cũng phải được thương lượng giữa các bên trong cuộc.
Chứ không phải bị áp đặt bởi bên ngoài.
Hiện Pháp đang thúc đẩy một hội nghị hòa bình nhằm khôi phục tiến trình hòa bình đang bế tắc giữa Palestine và Israel.
Song Tel Aviv tuyên bố sẽ không tham gia với lý do bất cứ cuộc đàm phán hòa bình nào cũng phải là song phương.
Trong khi đó, Nga cũng đề xuất chủ trì các cuộc đàm phán trực tiếp giữa hai bên.